Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 22 cho đến ngày 23 tháng 5 đã gây úng ngập và sạt lở tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, gây thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tính đến chiều ngày hôm qua, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm cho 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương như Hà Giang có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Tuyên Quang 8 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà.
Ngoài ra, mưa kéo dài cũng gây ngập lụt, thiệt hại gần 1.000 hecta lúa hoa màu, 11 hecta thủy sản, làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm.
Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập sạt lở. Dự báo mưa lớn tại Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn kéo dài cho đến hết ngày hôm nay.
Từ ngày mai, mưa giảm dần về cường độ. Trong khi đó, Tây Nguyên và Nam Bộ mưa lớn sẽ xuất hiện trong nhiều ngày tới.
Tại Hà Giang, lực lượng chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Và nhân dân khẩn trương tìm kiếm hai vợ chồng mất tích khi đi đánh cá trên sông Gâm.
Trước đó vào đêm ngày 20 tháng 5, hai vợ chồng trú tại xóm Pi Nặm, thôn Nà Pâu, xã Lạc Nông, huyện Bắc Mê đi đánh cá trên sông Gâm nhưng sau đó không thấy trở về.
Ngay khi nhận được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Mê đã tổ chức lực lượng tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Tại hiện trường, lực lượng tìm thấy chiếc thuyền đánh cá và hai máy điện thoại, ví tiền trôi cách điểm tìm thấy chiếc thuyền hơn 1 km.
Vào lúc 20 giờ tối ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ngăn nhà 2 tầng do ông Nguyễn Văn An trú tại số 8 phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng làm chủ.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, người dân tại khu vực này nghe thấy có tiếng nổ dữ dội và phát hiện ngọn lửa bao trùm toàn bộ ngôi nhà của ông An.
Nhận được tin báo.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã xuất 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Tuy nhiên do căn nhà có chứa nhiều chất cháy đã khiến cho công tác cứu chữa gặp nhiều khó khăn.
Sau 2 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan sang các ngôi nhà lân cận.
Tuy nhiên toàn bộ căn nhà hai tầng đã bị thiêu rụi, nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Bình Thạnh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Cường trú tại phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức chỉ sau vài giờ đồng hồ.
Đối tượng này gây án cướp tiệm vàng.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận do thua bạc cho nên đã nảy sinh ý định cướp cửa hàng vàng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Vào trưa ngày 23 tháng 5, Cường đem theo một cây búa đinh chạy xe gắn máy đến cửa hàng vàng Sơn Trang tại quận Bình Thạnh.
Vờ hỏi mua vàng rồi dùng búa đập tủ kính cướp đi hai lắc tay vàng, đem bán lấy hơn 30 triệu đồng, sau đó về nhà lẩn trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng, tạm giữ phương tiện gây án và thu hồi lại hai lắc tay vàng để trao trả lại cho nạn nhân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486/20A Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về tội chứa mại dâm, phòng cảnh sát thi hành án.
Tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
đối tượng này có sẹo tròn ba cm trên trước cánh mũi trái

Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.